Nếu chỉ phát triển du lịch nội đô sẽ rất khó để sớm khôi phục ngành du lịch.
Và hoạt động của doanh nghiệp, cũng như là cần thống nhất để đưa ra bộ tiêu chí an toàn.
Cách tổ chức tour để mở rộng xây dựng các sản phẩm liên kết.
Và đó là ý kiến được nhiều doanh nghiệp đồng thuận khi bàn về các giải pháp.
Phục hồi ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong trạng thái bình thường mới.
Thành phố dự kiến khôi phục hoạt động du lịch theo ba giai đoạn.
Trong đó giai đoạn đầu trong tháng 10 này mở cửa theo tiến trình kiểm soát dịch bệnh.
Của các địa phương và chỉ mở cửa trên địa bàn vùng xanh.
Từ tháng 11 đến hết năm nay, mở trên địa bàn vùng xanh là chủ yếu.
Sang đến năm 2022 mới kích hoạt lại tất cả hoạt động và sản phẩm du lịch.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp du lịch cho rằng ngoài các tour đang thử nghiệm.
Và mang tới những tín hiệu tích cực tại huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi.
Ngành du lịch thành phố cần sớm kết nối lại với các địa phương khác.
Nhất là những điểm đến vùng đã liên kết du lịch để cùng xây dựng điểm đến an toàn.
Từ đó khi ngành hàng không khai thác trở lại.
Có thể xây dựng tour khép kín từ thành phố đi các địa phương và ngược lại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp hcm cho rằng sớm mở cửa trở lại.
Ngành du lịch là cần thiết nhưng cũng phải đảm bảo chặt chẽ công tác phòng chống dịch.
An toàn mới mở cửa, mở cửa phải an toàn, an toàn tới đâu mở cửa tới đó.
Dự kiến trong tuần này, thành phố sẽ ban hành lại bộ tiêu chí an toàn.
Về phòng chống dịch Covid 19 trong lĩnh vực du lịch.
Có cập nhật bổ sung những quy định mới phù hợp với điều kiện thực tế.
Trên tinh thần trao quyền tự chịu trách nhiệm cho doanh nghiệp.
Thành phố sẽ chỉ hậu kiểm, tránh tạo thêm những quy định không cần thiết.